Chiều nay, Tòa Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã quyết định giảm án tù cho cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung và đồng phạm trong phiên phúc thẩm vụ án mua chế phẩm Redoxy 3C.
Theo đó, ông Nguyễn Đức Trung nhận 5 năm tù, tổng hợp bản án cũ buộc bị cáo phải chấp hành chung mức án 10 năm tù.
Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm cũng chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ tội của bị cáo Nguyễn Trường Giang.
Nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Arctic, công ty Arctic và đơn xin giảm nhẹ tội của ông Võ Tiến Hùng.
Nguyên Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội, Công ty thoát nước Hà Nội.
Theo đó, bị cáo Giang nhận án 3 năm tù, bị cáo Hùng nhận mức án 30 tháng tù.
Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm buộc các bị cáo liên đới bồi thường hơn 36 tỷ đồng cho công ty thoát nước Hà Nội.
Trong đó xác định các bị cáo đã bồi thường đủ.